Việt Nam là một nước có kim ngạch xuất khẩu điều nhân đứng số 1, chế biến đứng thứ hai và có năng suất sản lượng đứng thứ ba thế giới.
Tuy nhiên, ngành điều Việt Nam đang phải đối diện với rất nhiều khó khăn.
Hiện nay sản lượng điều trong nước chỉ đáp ứng được 1/3 nhu cầu của hơn 300 doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Các doanh nghiệp chế biến nhập khẩu nguyên liệu điều ngày càng tăng mà chất lượng sản phẩm lại chưa ổn định.
Năm 2016, ngành điều Việt Nam xuất khẩu 347.000 tấn điều nhân, đạt kim ngạch gần 3 tỷ đô la Mỹ, chế biến trên 50% sản lượng điều của thế giới.
Ngành điều đã và đang đem lại giá trị kinh tế lớn, góp phần giải quyết công ăn việc làm cho hàng triệu nông dân và công nhân chế biến.
Tuy đạt được nhiều thành tựu, nhưng ngành điều Việt Nam hiện nay chưa thực sự phát huy được hết tiềm năng.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là thiếu hụt nguồn nguyên liệu do nhiều diện tích điều bị thoái hóa hoặc bị chuyển sang trồng các cây khác.
Như cao su, cà phê, hổ tiêu.
Năm 2016, Việt Nam nhập khẩu hơn 1,1 triệu tấn điều thô, tương đương 2/3 nhu cầu nguyên liệu.
Điều này khiến giá thành sản phẩm tăng cao.
Cây điều xưa nay vẫn được coi là cái cây của người nghèo làm cho người giàu ăn.
Vì thế cho nên là đất xấu, đất không có tưới và đồng bào nghèo, đồng bào dân tộc mới là cái vùng để dành cho điều.
Chính vì thế cho nên là năng suất của nó rất thấp và hiệu quả của nó là không cao.
Chính vì cái khó khăn như thế cho nên là một phần lớn các cái nguyên liệu điều chúng ta phải nhập và phụ thuộc rất nhiều từ bên ngoài.
Cái khó khăn thứ hai, mảng thứ hai là bản thân các cái doanh nghiệp mà chế biến điều thì tuy là khá đông.
Nhưng mà cái mức độ áp dụng khoa học công nghệ, mức độ mà đầu tư chế biến sâu thì rất là hạn chế.
Cho nên là cái giá trị gia tăng của cái ngành chế biến điều.
Của chúng ta cũng không cao.
Để giải quyết được những khó khăn trên, giới chuyên gia cho rằng ngành điều cần có chiến lược phát triển bền vững gắn với chuỗi giá trị toàn cầu.
Chúng ta phải tập trung cả ba trục, một là chính sách của nhà nước, thứ hai nữa là doanh nghiệp phải vào cuộc và thứ ba là người dân, tất cả phải cùng đồng hành.
Một là rồi đây chúng ta phải rà soát lại toàn bộ các cái chính sách để chúng ta biết là một trong những cái nút thắt hiện nay tại sao cái năng suất và sản lượng nó yếu.
Thì bắt đầu ngay từ khâu giống.
Giống chúng ta hiện nay là chưa đảm bảo.
Trong tổng số như thế là hơn 300.000 hecta cây điều thì có đến 80% là già cỗi và gieo bằng giống thực sinh.
Như vậy là không đảm bảo được cái chất lượng năng suất cao được rồi.
Thì chỗ này là phải tập trung với chính sách, khuyến nông chính sách hỗ trợ để chúng ta giải quyết căn cốt được đưa giống mới vào.
Với quy trình canh tác mới, từ cái kỹ thuật tạo tỉa tán cho đến cái quy trình quản trị sản xuất cho nên nó phải thật tốt.
Đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong đó ngành điều giữ vị trí là một trong những ngành hàng xuất khẩu chủ lực, đạt mục tiêu xuất khẩu 3 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu này, rõ ràng ngành điều vẫn còn rất nhiều việc phải làm.